Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức triển khai kế hoạch quốc gia.
phòng chống bệnh dịch tả lợn châu phi giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng giai đoạn hai nghìn.
kế hoạch quốc gia phòng chống bệnh dịch tả lợn châu phi giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
và chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Sẽ được tập trung vào việc bảo đảm các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Xây dựng thành công các vùng an toàn dịch bệnh, đẩy mạnh nghiên cứu vaccine, giám sát.
Phát hiện sớm và ứng dụng hiệu quả các biện pháp ứng phó với bệnh trên vật nuôi.
Cũng như kiện toàn hệ thống thú y cấp cơ sở.
Chúng ta biết rằng là thú y là biện pháp hàng đầu trong chăn nuôi.
Nếu không thực hiện tốt thì thứ nhất là cái mục tiêu và đáp ứng nhu cầu thực phẩm sẽ khó khăn.
Thứ hai, chúng ta đang có những lợi thế.
Để xuất khẩu sản phẩm ra nước ngoài, nếu chúng ta không làm tốt hai cái kế hoạch quốc gia.
Về dịch tả lợn Châu Phi và lở mồm long móng.
Chúng ta sẽ không đảm bảo được những mục tiêu mà chính phủ đã nêu ra.
Tại hội nghị, các đơn vị quốc tế đã đánh giá cao công tác phòng chống dịch bệnh trên vật nuôi của nước ta.
Đồng thời cũng khuyến nghị các ngành chăn nuôi cũng cần phân vùng để nâng cao khả năng kiểm soát dịch bệnh.
Cũng như là cơ sở thông tin để chia sẻ, hướng dẫn đến người chăn nuôi trong công tác phòng chống dịch bệnh.